Tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Quảng Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Quảng Nam cần tăng cường kỷ luật, kỷ cương tài chính, chỉ đạo thực hiện tốt công tác thu ngân sách, chống thất thu và nợ đọng thuế, đồng thời kiểm soát chặt chẽ chi ngân sách, tiết kiệm chi tiêu.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao chính quyền, Đảng bộ của tỉnh Quảng Nam trong thời gian qua đã có nhiều cố gắng.
Từ một tỉnh nhận trợ cấp ngân sách đến 75%, đến nay đã tự cân đối ngân sách. Năm 2017, năm đầu của thời kỳ ổn định ngân sách mới trong giai đoạn 2017-2020, theo kiểm tra của Bộ Tài chính về thu chi ngân sách, thì Quảng Nam sẽ vào nhóm các tỉnh được điều tiết về ngân sách trung ương.